Và trong chiều ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa ký ban hành công điện số 21.
Về triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Trong tình hình mới áp dụng từ 6 giờ ngày mai ngày 14 tháng 10.
Thành phố cho phép xe buýt, xe taxi được hoạt động theo công suất và hướng tuyến.
Do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn, đảm bảo các quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Y tế và các quy định phòng chống dịch.
Ngoài ra các bảo tàng, công viên được mở cửa đón khách trở lại.
Với số lượng không quá 10 người một đoàn.
Thành phố cũng cho phép các khách sạn, các cơ sở kinh doanh lưu trú được hoạt động trở lại.
Với công suất là không quá 50.
Đáng chú ý, Hà Nội đồng ý để các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50% chỗ ngồi.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia và bia hơi.